Cơ quan chức năng đã khám phá ra một vụ án giết người phi tang xác kinh hoàng. Chỉ sau 10 ngày, lực lượng công an tỉnh Hòa Bình đã xác minh làm rõ được nghi phạm, áp giải về trụ sở cơ quan điều tra. Chuyên mục Hành trình phá án kỳ này, chúng tôi xin phản ánh những giờ phút.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Con trai bà là Bùi Văn Nam làm tài xế taxi chở khách đi từ ngày 4 tháng 9 năm 2018 đến nay không thấy quay về.
Gia đình đã gọi điện rất nhiều nhưng không thể liên lạc được.
Nhận được thông tin về vụ mất tích bí ẩn, công an huyện Lạc Sơn đã nhanh chóng vào cuộc xác minh.
Xe con của anh Nam chạy ở huyện Cao Phong và huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình. Sáng ngày mùng 5, một người hàng xóm của anh Nam khi đi từ quê lên đến thành phố Hòa Bình thì trên đường đi lại gặp xe của anh Nam đỗ ở khu vực xã Ngọc Mỹ, huyện Tân Lạc.
Anh cũng đặt vấn đề vì là thì anh Nam là người là rất là chỉn chu, lái xe rất cẩn thận.
Nhưng mà khi anh này anh gặp cái xe đó đi trong cái tình trạng là không lái xe là không chuẩn.
Đi đánh võng rồi là như kiểu là không quen xe, không thạo xe.
Qua quá trình giả soát thông tin, thu thập chứng cứ.
Ban giám đốc công an tỉnh Hòa Bình đã quyết định thành lập ban chuyên án, chỉ đạo lực lượng hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra, làm rõ nhằm trấn an dư luận.
Người bị mất tích chưa rõ nguyên nhân, tên là Bùi Văn Nam, 36 tuổi, sử dụng xe ô tô mang biển kiểm soát 29A.
Chở khách đi từ dạng sáng ngày 4 tháng 9 năm 2018, đến nay không thể quay về.
Anh Nam ở địa phương là một người rất hiền.
Có thể nói là anh ấy là người lao động chân chính.
Anh ấy theo chúng tôi được biết thì anh ấy có vay ngân hàng và mua chiếc xe.
Anh ấy làm ăn rất chăm chỉ để trả cái món nợ của ngân hàng.
Theo cái rà soát ở địa phương thì anh không tham gia tệ nạn gì.
Thế là có những rất khó khăn cho chúng tôi ở những cái mối quan hệ của anh Nam.
Lúc này cơ quan điều tra đưa ra một số tình huống ban đầu.
Có khả năng anh Nam đã bị đối tượng giết và cướp.

Hoặc nạn nhân bị đối tượng bắt cóc giấu ở nơi nào đấy rồi chờ thời cơ đòi tiền chuộc.
Hay nạn nhân có mâu thuẫn về tình ái hoặc nợ nần nên đối tượng đã tập kích bất ngờ.
Từ nhận định trên, tổ trinh sát thứ nhất được phân công tiếp cận hàng xóm.
Chính quyền địa phương để tìm hiểu mối quan hệ bên ngoài xã hội của anh Nam.
Cùng thời điểm đó, tổ trinh sát thứ hai phối hợp với công an huyện Lạc Sơn.
Gặp gỡ lấy lời khai của hàng chục hộ dân ở trong xã Yên Nghiệp.
Các khu chợ cóc xung quanh để tìm hiểu xem có ai lạ mặt đến địa phương trước và sau thời điểm.
Anh Nam bị mất tích hoặc có đối tượng nào trong xã có bất minh về mặt tài chính cũng như về mặt thời gian.
Cái thứ nhất là có thể là anh Nam này bị rủ rê vào các cái sòng sới bạc nào ở các cái huyện hoặc là các cái tỉnh lân cận.
Thì đánh thì thua được.
Thì bị giữ xe hoặc thế nọ thế kia. Đấy, nhưng mà cái này thì cũng không khả thi mấy, bởi vì là cái xác suất xảy ra nó ít. Đấy, vấn.
Thứ hai nữa là có thể là anh Nam này là chở khách là bị gây tai nạn, lao xuống vực chết.
Nhưng mà cái này thì chúng tôi cũng nhận định là nếu mà rơi xuống vực mà chết ấy, thì anh ấy có điện thoại.
Gia đình vẫn có thể liên lạc được vì không thể là điện thoại vẫn có thể đổ chuông.
Nhưng mà đằng này thì không có chuông nữa.
Cái giả thuyết điều tra đầu tiên về tình ái thì cái chỗ này chúng tôi loại trừ.
Vì anh Nam thì anh là người đàng hoàng tử tế và anh không có những cái mối quan hệ lằng nhằng, tình ái bên ngoài.
Và từ trước đến nay là anh cũng không có cái biểu hiện cái dạng như thế.
Còn cái giả thuyết nữa thì chúng tôi thấy rằng là nó phù hợp hơn là cái việc mà nạn nhân đã bị điều đi chỗ khác để cướp tài sản.
Tài sản bị cướp là cái xe và những cái điện thoại của anh Nam.
Và chúng tôi thấy và chúng tôi tập trung để điều tra theo hướng này.
Khó khăn cho cơ quan điều tra thời điểm này là không ai biết nạn nhân nhận cuộc điện thoại cuối cùng từ ai.
Và cung đường di chuyển đi đến đâu.
Ban chuyên án đã cử một tổ trinh sát tỏa đi các hướng giả soát toàn bộ camera an ninh trên các tuyến đường mà chiếc xe có thể đi qua.
Đồng thời trên toàn địa bàn tỉnh Hòa Bình và các tỉnh lân cận tập hợp truy tìm tung tích nạn nhân và chiếc xe.
Toàn bộ 11 huyện thị không phát hiện ra cái xe này.
Đến khi lúc này thì chúng tôi đã báo cáo với lại ban giám đốc và xin ý kiến là phối hợp với các tỉnh lân cận.
Các tỉnh lân cận như Hòa Bình, Thanh Hóa, Sơn La, Phú Thọ, Hà Nội thì đề nghị các anh hỗ trợ giúp đỡ để cái phần truy tìm tang vật.
Thứ hai là rà soát theo cái hướng của cái xe ô tô của anh Nam di chuyển.
Trên quốc lộ 6, quốc lộ 12B và các quốc lộ đường Hồ Chí Minh và các quốc lộ liên quan đến.

Soát và phối hợp với tất cả các đội hình sự cũng như là các đội phụ trách xã cùng địa bàn của các huyện lân cận cũng như là các tỉnh bạn để mà phối hợp xác minh.
Đúng lúc công tác truy tìm nạn nhân và chiếc xe vẫn chưa đi đến đâu thì người nhà anh Nam báo về cho cơ quan điều tra về việc có một cuộc điện thoại thông báo anh Nam hiện đang ở Campuchia.
Và yêu cầu người nhà nộp 50 triệu đồng vào tài khoản.
Rồi sẽ thả người vào xe.
Trước thông tin như vậy, câu hỏi được đặt ra ngay cho cơ quan điều tra cần phải đi xác minh ngay nguồn thông tin này.
Liệu đây có phải là vụ bắt cóc tống tiền hay là anh Nam chơi cờ bạc bên Campuchia nên đã bị thua, chủ nợ phải tạm giữ người và phương tiện?
Thằng cháu nó điện về, có một cuộc điện thoại, nó bảo ở nhà gia đình chuẩn bị 50 triệu để nó về.
Nó lấy cái tiền nó sang Campuchia để nó đón con về cho.
Bảo bên Campuchia có bà điện cho nó bắt cóc thằng Nam sang bên kia rồi.
Nghe cái thông tin này thì chúng tôi cũng cái ngày mùng 7 là chúng tôi cũng có nhận định và đánh giá.
Nếu mà từ hôm mùng 4 mà đêm mùng 6 mà đã đánh bạc ở bên Campuchia rồi thì với cái cung đường khoảng 2.000 cây số, hơn 2.000 cây số.
Thì với cái xe của anh Nam này không thể chạy được như thế.
Cho nên là chúng tôi.
Loại cái vấn đề này ra.
Phải nói rằng trong quá trình xác minh tìm tung tích của anh Nam, gia đình đã nhận được rất nhiều cuộc điện thoại.
Và thông tin trái chiều do một số đối tượng lợi dụng bịa đặt.
Rằng nếu muốn gặp anh Nam thì phải gửi tiền vào các số tài khoản này thì sẽ cho gặp.
Một mặt các điều tra viên, trinh sát viên sàng lọc toàn bộ thông tin trên.
mặt khác các điều tra viên trinh sát viên sàng lọc toàn bộ thông tin trên

Và khi xác minh nhanh về tình tiết này thì cơ quan điều tra đã nhận định khả năng đối tượng gây án có thể là người quen.
Thì nạn nhân mới không hề có sự đề phòng như vậy.
Bàn chuyên án đã có thêm một nhận định mới.
Khả năng cao ở đây không phải là vụ án do mâu thuẫn cá nhân, tình ái, nợ nần hay thủ tức ghen tuông.
Mà đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Sau khi xác định đây là một cái.

Thì tôi cho rằng đây là một vụ có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Và ảnh hưởng rất lớn đến an ninh trật tự, gây hoang mang dư luận quần chúng.
Nhất là cái đội ngũ xe taxi.
Hơn nữa cái đối tượng thì nhiều khả năng là đối tượng lưu động.
Thế cho nên là đã có cái sự chỉ đạo tập trung các lực lượng.

Biện pháp nghiệp vụ để làm sao nhanh chóng làm rõ để ổn định tình hình.
Chiếc xe và nạn nhân dường như đã bốc hơi khỏi tỉnh Hòa Bình.
Có thể đối tượng là người địa phương nên rất thông thảo địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Và chiếc xe đã được tẩu tán sang địa phương khác.
Từ đó tập trung xác minh. Đây là quyết định sáng suốt của ban chuyên.

Nghỉ, bến tàu bến xe trên địa bàn được tiến hành rất khẩn trương.
Nhằm xác minh trong khoảng thời gian gần đây có đối tượng nào.
Có dấu hiệu bất minh về tài sản hoặc khả nghi lai vãng đến địa phương.
Nhưng cũng chưa tìm ra được manh mối nào đáng chú ý.
Sự quan tâm của dư luận cũng như sự sát sao từ ban giám đốc.
Khiến cho áp lực ngày một lớn đối với bàn chuyên án.
Manh mối duy nhất lúc này là cần ban chuyên án giải đáp.
Người gọi điện cho nạn nhân cuối cùng là ai?
Có phải là hung thủ hay là đối tác làm ăn?
Cùng với việc tập trung xác minh, sàng lọc các tổ công tác của công an huyện Lạc Sơn.
Đẩy mạnh phát động phong trào toàn dân tố giác tội phạm.
Tại đây đã nổi lên đối tượng Nguyễn Văn Sơn.
Là chủ quán tạp hóa tại khu vực chợ Mía, xã Yên Nghiệp, huyện Lạc Sơn.
Về Nhân Dân Sơn để cung cấp cho tổ điều tra.
Thì xác định được là đối tượng Sơn này là một đối tượng.
Có cái nhân thân xấu, là đối tượng cờ bạc.
Rồi là chơi đá gà, rồi là chơi lô đề.
Và cũng không có công việc làm ổn định.
Sau khi mà xác định như thế thì chúng tôi đặt ra cái nghi vấn.
Thì lúc này tổ trinh sát tập trung vào cái di biến động của Sơn.
Bắt đầu từ ngày mà anh Nam đi ra khỏi nhà.
Thì chúng tôi, tổ điều tra thì chúng tôi tập trung xác minh.
Các cái mối quan hệ của Sơn.
Còn tổ trinh sát để xác minh cái nhân thân đường đi của Sơn.
Bàn chuyên án đặt ra câu hỏi cần các trinh sát đi tìm lời giải.
Là phải chăng Sơn mê cá độ thua tiền bạc?
Nên mới nảy sinh ý đồ xấu.
Y đã cấu kết với một số đối tượng thực hiện hành vi bắt cóc anh Nam.
Một tình tiết mới của vụ án được hé mở.
Tổ trinh sát được giao nhiệm vụ.
Xác minh nghi can Sơn đã bất kể giờ giấc theo dõi.
Bám sát nhất cử nhất động của y.
Tuy nhiên, 5 giờ chiều ngày 10 tháng 9.
Thì sự việc được hé mở.
Tại sao chúng tôi có thể là.
Nói là tạm loại anh Sơn ra khỏi diện hiểm nghi.
Bởi vì anh Sơn là.
Cuộc gọi đầu tiên anh gọi cho anh trai của anh ấy.
Và anh trai của anh ấy là.
Cũng làm nghề taxi.
Tại sao, vì sao chúng tôi loại?
Vì là anh Sơn này có thể là.
Về bất minh là không có.
Bởi vì là nếu mà anh Sơn cùng nhóm đối tượng.
Đối tượng gây án thì anh Sơn sẽ không gọi cho người thân.
Theo lời khai nhận của Sơn.
Thì chiều ngày 4 tháng 9.
Có hai nam thanh niên đến quán nhờ tìm xe taxi.
Vào thời điểm đó.
Anh Sơn đang nằm ngủ trong quán.
Không muốn ra ngoài.
Nên bảo họ xem thử.
Tờ dán quảng cáo taxi trên cột điện mà gọi.
Tuy nhiên, dường như để tránh bị lộ.
Các đối tượng đã nói mình không có điện thoại.
Nên nhờ anh Sơn gọi hộ.
Em đang ngủ ở trong quán thì nghe thấy có tiếng người gọi hỏi là có xe taxi đi không, thì em bảo là có số xe ngoài chỗ biển, chỗ trước cửa quán đấy, thì anh lấy mà gọi.
Thì anh bảo là anh lại máy hết điện thoại hết pin, anh không có điện thoại gọi, và gọi nhờ gọi giúp thì em gọi giúp. Xong gọi anh trai em thì anh trai em nói là vừa đi chở khách.
Về mệt quá thì không đi.
Xong em lại.
Lấy điện thoại em gọi cho.
Anh này, anh Nam luôn.
Xong anh Nam.
Đồng ý đi.
Vậy đầu mối về chủ tạp hóa.
Chỉ cho biết đấy là hai nam thanh niên.
Và không có biết mặt mũi.
Hình dáng ra sao.
Nút thắt của vụ án vừa được mở ra.
Đã vội khép lại.
Không nản trí.
Bản chuyên án tiếp tục điều tra về thông tin.
Xe đã chạy trên địa bàn huyện Cao Phong.
Và huyện Tân Lạc vào hôm 5 tháng 9.
Cơ quan điều tra đã cử thêm.
Một mũi trinh sát.
Đi giả soát các hiệu cầm đồ trên địa bàn toàn tỉnh.
Vào một mũi thì giả soát.
Tất cả các hệ thống camera.
Trên tuyến đường hướng từ huyện Cao Phong.
Huyện Tân Lạc về Hà Nội.
Sau 3 ngày tổ trinh sát.
Tại hiệu cầm đồ trên địa bàn.
Tỉnh Hòa Bình.
Báo tin không tìm thấy bóng dáng.
Chiếc xe ô tô.
Tuy nhiên, tổ trinh sát giả soát camera.
Thì báo tin đã xác định.
Chiếc xe mang biển kiểm soát 29A.
Đi qua trạm thu phí Lương Sơn.
Vào hồi 9 giờ 45 phút.
Ngày 6 tháng 9.
đã gần một tuần trôi qua
Thì báo cáo các đồng chí là chỗ này thì chúng tôi đã triển khai, đồng thời khi mà nhận được cái thông tin là chúng tôi triển khai các lực lượng trinh sát, chúng tôi chia thành 6 tổ hướng về phía Hà Nội và các vùng phụ cận Hà Nội để rà soát. Đã gần một tuần trôi qua, ban chuyên án vẫn chưa xác định được.
Hung thủ của vụ án.
Hắn đang ở đâu.
Vẫn là câu hỏi lớn với lực lượng chức năng.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Của phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hòa Bình và công an huyện Lao.
Sơn, huyện Mai Châu.
Đã không quản ngày đêm.
Chia làm nhiều tổ công tác.
Tổ chức xác minh chiếc xe ô tô.
Tại địa bàn Hà Nội.
Đến ngày 11 tháng 9.
Tổ công tác ở Hà Nội báo tin về.
Các trinh sát đã phát hiện.
Chiếc xe ô tô của anh Nam.
Được cầm cố tại hiệu cầm đồ.
Trên đường Nguyễn Tuân, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Sau khi phát hiện ra cái xe này chúng.
Các đồng chí trinh sát cũng báo cáo về.
Về cái việc là phát hiện cái xe ở chỗ này.
Và không qua kiểm tra thì.
Không thấy cái nạn nhân đâu.
Và chúng tôi thấy rằng là.
Có khả năng là lúc này chúng tôi đánh giá là.
Khả năng là đối tượng đã giết nạn nhân.
Và cướp xe mang đi để.
Qua cái xem xét ban đầu là chúng tôi thấy.
Là cái xe này cái ghế lái nó bị.
Bông bật ở cái.
Chỗ cái sàn.
Tức là ghế rất là lỏng lẻo.
Chỉ còn cố định hai cái.
Cái ốc vít ở cái chân ghế.
Đằng sau thôi, còn hai cái ốc vít.
Ở bên đằng trước.
Là bị bung.
Chính vì như thế thì chúng tôi có.
Những cái nghi vấn.
Thì nghi vấn như vậy thì chúng tôi.
Đã trưng cầu.
C54.
Là về để mà khám nghiệm cái xe này.
Và để thu lượm dấu vết.
Lực lượng kỹ thuật hình sự.
Kết hợp với phòng hình sự công an tỉnh Hòa Bình.
Và công an huyện Lạc Sơn.
Đã tiến hành công tác khám nghiệm.
Chiếc xe ô tô biển kiểm soát.
Lúc này cơ quan điều tra.
Đã ghi nhận nhiều dấu hiệu.
Bất thường đặc biệt.
Phát hiện ghế trước của lái xe.
Có dấu hiệu hư hỏng, xô lệch.
Như trước, ghế trước của nạn nhân.
Bị gãy trục ở ghế.
Cơ quan điều tra nhận định.
Khả năng hung thủ ngồi ở vị trí phía sau.
Xiết cổ nạn nhân.
Vì mình đã đánh giá ngay từ ban đầu.
Nên do vậy là mình thu được cái xe.
Nó còn nguyên vẹn.
Về cái bị.
Cái dấu vết hư hỏng.
Có dấu vết đường vân thì lúc này là.
Báo cáo đồng chí là gặp tương đối khó.
Bởi vì là có nhiều người đã.
Sờ nắn vào cái xe.
Nên do vậy là dấu vết đường vân đã bị mất.
Qua công tác khám nghiệm.
Chúng tôi đã phát hiện thấy.
Phía trước bên phải của đầu xe ô tô.
Của vùng Ba Đà Sốc.
Có các cái vết trượt xước.
Trong xe ô tô.
Tại vị trí.
Hai chân phía trước.
Của ghế lái.
Là mối hàn bị bung ra.
Ghế xe ô tô.
Ở trạng thái ngả ra phía sau.
Camera hành trình.
Bị bẻ gãy.
Quá trình khám nghiệm.
Chúng tôi xác định tất cả.
Các cái dấu vết trên.
Đều là dấu vết hình thành mới.
Căn cứ vào dấu vết.
Và cơ chế hình thành dấu vết.
Chúng tôi xác định.
Tất cả các cái dấu vết trên.
Là đều do sự tác động ngoại lực.
Vụ việc trên đã phản ánh rõ.
Là có dấu hiệu của tội phạm.
Thưa quý vị và các bạn.
Vụ mất tích bí ẩn.
Của người lái xe taxi Bùi Văn Nam.
Tại xã Yên Nghiệp, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Đã dần dần được hé mở.
Đầu mối phá án bắt đầu từ chiếc xe ô tô.
Được thu giữ tại tiệm cầm đồ.
Trên đường Nguyễn Tuân, Thanh Xuân, Hà Nội.
Thế nhưng nạn nhân.
Lại không có ở trên xe.
Vậy thi thể nạn nhân hiện đang ở đâu?
Và hung thủ gây án.
Là đối tượng như thế nào?
Mời quý vị và các bạn đón xem phần 2 của chương trình.
Vào giờ này tuần sau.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
hẹn gặp lại